Sau khi chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ về cách ly trong xã hội phòng chống COVID-19 được ban bố.
Các địa phương đều triển khai các giải pháp nhằm hạn chế tối đa sự lây lan của dịch bệnh.
Nhiều chốt phong tỏa được lập để kiểm soát việc đi lại của người dân.
Nhiều cơ quan cho nhân viên làm việc tại nhà để mọi người không có việc cần thiết hạn chế ra đường.
Thực tế đã chứng minh việc người dân thực hiện giãn cách xã hội là giải pháp hiệu quả trong công tác phòng chống dịch.
Tuy nhiên, tại một số địa phương như trên cả nước, giải pháp cách ly y tế, hạn chế ra vào tỉnh.
Những người đến từ vùng dịch như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh được thực hiện khá mạnh.
Điều này đang gây nên sự thiếu thống nhất của các địa phương trong công tác triển khai chỉ thị 16 của Thủ tướng.
Thưa quý vị và các bạn, sau khi Thủ tướng ban hành chỉ thị số 16.
Văn bản đầu tiên đề cập tới cách ly xã hội và quyết định 447 công bố dịch COVID-19 trên toàn quốc.
Hiệu quả phòng chống dịch rất rõ ràng.
Tuy nhiên hiện nay có một thực tế, đó là có một số địa phương làm quyết liệt quá.
Còn tại một số nơi, người dân bắt đầu chủ quan.
Thực hiện cách ly xã hội.
Và để hiểu rõ hơn về chỉ thị của Thủ tướng.
Cũng như cách làm của một số địa phương.
Chúng ta hãy cùng đến với phần trao đổi của biên tập viên Thúy Quỳnh và khách mời.
Xin mời chị Thúy Quỳnh.
Vâng, xin cảm ơn trường quay S2.
Và lời đầu tiên thì cũng xin được chân thành cảm ơn luật sư Giang Hồng Thanh đã dành thời gian cho chương trình.
Thưa ông là ông có thể cho biết là việc Thủ tướng lựa chọn hình thức văn bản là chỉ thị.
Thì có ý nghĩa như thế nào về mặt pháp lý?
Theo luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Thì chỉ thị của Thủ tướng không phải là một loại văn bản quy phạm pháp luật.
Và tôi cho rằng là trong cái trường hợp này.
Thì Thủ tướng cũng như là các cơ quan chuyên môn của Thủ tướng đã có một cái sự thận trọng.
Và nghiên cứu rất kỹ lưỡng khi ra ban hành một cái chỉ thị.
Chỉ thị thì không có cái tính chất bắt buộc.
Mà chỉ thị thì có cái tính chất là khuyến cáo hoặc là chỉ đạo chung thôi.
Để nhằm mục đích khuyến cáo người dân.
Và hy vọng là người dân có những cái sự tự nguyện.
Trong cái việc là phối hợp cùng với chính phủ trong công cuộc là phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Trong cái việc mà Thủ tướng ban hành chỉ thị thì là phù hợp với luật.
Các cái văn bản pháp luật hiện hành.
Chẳng hạn như là pháp lệnh ban bố tình trạng khẩn cấp.
Hoặc là Nghị định số 71 năm 2002 hướng dẫn pháp lệnh.
Và trong đó thì cũng quy định rằng là tất cả những cái biện pháp mà cấm đi lại.
Hoặc hạn chế đi lại thì chỉ được thực hiện.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội hoặc Chủ tịch nước ban bố tình trạng khẩn cấp.
Và trong trường hợp này, chỉ thị của Thủ tướng chỉ là khuyến cáo người dân.
Hay nên hạn chế đi lại khi không có việc thực sự cần thiết mà thôi.
Vậy thì việc các địa phương lo ngại cho cái sự an nguy cũng như là dịch bệnh của người tỉnh mình.
Mà ban hành những cái văn bản chỉ đạo cấm hay là cách ly y tế với người đến hay là trở về vùng dịch.
Thì liệu có đúng với chỉ thị 16 cũng như là quyết định 447 của Thủ tướng hay không?
Trước hết là chúng ta cũng cần phải chia sẻ với sự lo lắng của các địa phương.
Khi dịch bệnh đang hoành hành và không biết khi nào mới có thể chấm dứt.
Rõ ràng là tất cả các địa phương đều lo ngại rằng cái dịch bệnh nó sẽ bùng phát và lan rộng ở địa phương của mình.
Nên là các địa phương luôn luôn áp dụng mọi biện pháp, mọi cái hành động quyết liệt.
Để hạn chế dịch bệnh lan tỏa trong địa phương mình.
Về cái việc là cấm người ở địa phương khác đến tỉnh mình.
Thì cái này chắc có lẽ cũng không phải nói nhiều, bởi lẽ là Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Cũng đã có ý kiến.
Cái chỉ thị 16 của Thủ tướng là việc giãn cách xã hội.
Chứ không phải là ngăn sông cấm chợ và đề nghị các địa phương là chấm dứt cái tình trạng ngăn sông cấm chợ.
Thế còn cái hiện tượng là cách ly đối với cái người từ địa phương khác đến tỉnh địa bàn của mình trong vòng 14 ngày.
Theo điều 49 của Luật Phòng chống bệnh truyền nhiễm thì việc cách ly y tế chỉ được thực hiện đối với những người có dấu hiệu mắc bệnh mà thôi.
Tuy nhiên nhiều địa phương cũng đã có những cái cách ly triệt để quá.
Như luật sư vừa chia sẻ thì chỉ thị.
Của Thủ tướng là một chỉ đạo chung.
Vậy thì làm thế nào để mà tất cả các địa phương đều đồng loạt thống nhất thực hiện làm sao đấy cho thật là hiệu quả?
Tôi cho rằng là cái việc này thì cần phải có một cái sự thống nhất từ trung ương.
Từ đó các địa phương sẽ căn cứ vào quy định pháp luật để áp dụng những cái biện pháp thống nhất trên toàn quốc.
Ngoài ra thì tôi nghĩ rằng các địa phương sẽ cần phải có những giải pháp linh hoạt cụ thể.
Chẳng hạn như là xử lý nghiêm những người không đeo khẩu trang ra đường.
Những cái người mà tụ tập đông người hoặc là những người vì những cái việc thực sự rõ ràng là nhìn thấy không cần thiết.
Qua chương trình này thì tôi cũng hy vọng rằng là người dân, dù chính phủ hoặc nhà nước cấm hay không cấm.
Dù là bắt buộc hay là khuyến cáo thì người dân cũng nên tự nguyện tự giác chấp hành các cái yêu cầu.
Các cái đề nghị của nhà nước trong việc là không ra ngoài khi không có việc thực sự cần thiết.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông trong chương trình hôm nay.
Và đến đây thì phần trình bày của tôi cũng xin phép được kết thúc.